Trong đó các tỉnh vùng núi và trung du khu vực từ Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên và Lạng Sơn.
Sẽ là những vùng có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm, cục bộ có nơi mưa to trên 50 mm.
Cùng với mưa to thì nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ chỉ dao động trong khoảng từ 21 đến 22 độ, trời rét cả ngày.
Còn với khu vực Đồng Bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng chỉ khoảng từ 22 đến 23 độ, trời lạnh và cận ngưỡng rét.
Đây cũng sẽ là đợt giảm nhiệt sâu nhất ở miền Bắc từ đầu mùa đông tới giờ.
Không khí lạnh tăng cường mạnh gây mưa rét ở các tỉnh miền Bắc nhưng nó không xuống miền Trung ngay.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, ở các tỉnh miền Trung, thời tiết chủ đạo vẫn là mây nhiều, mưa rào rải rác.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi với lượng mưa không lớn từ 5 đến 10 mm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì trong ngưỡng nhiệt từ 24 đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ phổ biến từ 29 đến 31 độ.
Còn với khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, sáng mai trời nhiều mây, nhưng đến trưa và chiều mai mây giảm, trời chuyển nắng.
nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này sẽ tăng lên ngưỡng từ ba mươi một ba mươi ba độ
mươi một ba mươi ba độ.
Lui xuống phía Nam.
Đáng chú ý lúc này là việc triều cường đang dâng cao, với đỉnh triều tại các trạm vùng hạ lưu các sông miền Tây Nam Bộ còn lên chậm trong 1-2 ngày tới.
Đỉnh chiều đợt này có khả năng xuất hiện vào ngày 28, 29 tháng 10 và đạt mức sau.
Trạm Cần Thơ, sông Hậu đạt mức 1,8 đến 1,85 m, thấp hơn báo động 3 0,05 đến 0,1 m.
Trạm Mỹ Thuận, sông Tiền đạt mức 1,75 đến 1,8 m, xấp xỉ hoặc thấp hơn báo động 3 0,05 m.
Các trạm vùng cửa sông ven biển ở mức cao hơn báo động 3.
Trên hệ thống sông Sài Gòn và Đồng Nai tại trạm Phú An và trạm Nhà Bè đạt mức 1,7 đến 1,75 m, cao hơn báo động 3, 0,2 đến 0,25 m.
Thời gian xuất hiện đỉnh chiều buổi sáng từ 4 đến 7 giờ, đỉnh chiều buổi chiều cao hơn xuất hiện vào khoảng 16 đến 18 giờ.
Các địa phương xảy ra ngập úng ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Cần Thơ cần hết sức lưu ý diễn biến của đợt triều cường này.
Còn về diễn biến thời tiết ở khu vực Nam Bộ vào chiều và tối mai cũng sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên, mưa rào và rông chỉ xuất hiện một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Nam Bộ chỉ từ 31 đến 33 độ, trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ từ 29 đến 31 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh với cường độ mạnh ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, từ trưa và chiều mai.
Gió đông bắc sẽ mạnh nhanh lên mức cấp 6, tối và đêm mai có lúc cấp 7, biển động mạnh.
Với khu vực phía nam của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5.
Tuy nhiên, mưa rào và dông lại xuất hiện rải rác khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.